Đóng giả là xe ôm công nghệ, sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả để trộm cắp xe máy.
Bốn đối tượng là Ngô Văn Hiếu, Đinh Thanh Dũng, Huỳnh Văn Mến và Võ Minh Nhật cùng trú tại tp hcm.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo hồ sơ công an, từ đầu đến cuối tháng 2 năm 2023, Hiếu và Dũng đã đóng giả xe ôm công nghệ.
Sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả, thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Nhơn Trạch.
Điều tra mở rộng, công an huyện Nhơn Trạch đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng Mến và Nhật.
Để điều tra làm rõ hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Khám xét tiệm sửa xe của Nhật tại phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, tp hcm.
Cơ quan công an thu giữ 24 biển số xe mô tô, trong đó có 10 biển số giả và nhiều lốc xe máy.
Khung xe máy các loại. Được biết Dũng còn có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ thành công 4 đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Gần 80 kg cành và quả thuốc phiện tại địa bàn huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Trước đó, khoảng 3 giờ 5 phút ngày mười tháng 3 năm 2023, tại thị trấn Khánh Yên, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an phát hiện một xe ô tô bán tải, trên xe có hai người là Đinh.
Quang và Phạm Văn Phiếm đang chở 8 bao tải chứa gần 77 kg cành và quả thuốc phiện cùng một số tài liệu có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ khẩn cấp Vũ Ngọc Tuyến, Đinh Hoàng Anh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thị trấn Cái Nước, tỉnh Cà Mau vừa mời làm việc 5 đối tượng bán thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn.
Tăng vật tạm giữ gồm nhiều loại thực phẩm chức năng chưa rõ nguồn gốc như thuốc an.
Ngủ ngon, thảo mộc, dầu xoa bóp, tinh dầu tỏi, hoạt huyết dưỡng não, đông trùng hạ thảo.
Ban đầu các đối tượng tặng cho người dân một số loại thực phẩm chức năng.
Sau đó các đối tượng sẽ tư vấn bán các loại thực phẩm chức năng với giá khoảng 800.000 đồng một sản phẩm.
Giá trị thực tế của các loại sản phẩm chỉ khoảng 65 đến 75 nghìn đồng.
Từ đó thu lợi bất chính số tiền tranh lệch.
Tiến hành test nhanh phát hiện cả năm đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, lãnh đạo huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước đã chỉ đạo phòng giáo dục huyện Đồng Phú.
Và các cơ quan có liên quan nhanh chóng xác minh vụ việc một nữ sinh lớp 6 bị đánh hội đồng ngay gần trường học.
Sự việc được đăng tải lên mạng xã hội Facebook gây bức xúc trong dư luận.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 3, một clip dài hơn 2 phút xuất hiện trên mạng xã hội Facebook.
Ghi lại cảnh một nữ sinh bị một nhóm nữ sinh khác bao vây đánh hội đồng tới tấp.
Theo người nhà của nạn nhân.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 11 tháng 3, khoảng 15 giờ chiều, khi nạn nhân vừa đi học về.
Ra gần trường thì bị một nhóm nữ sinh khác chặn đường đánh hội đồng.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, gia đình đã nhanh chóng trình báo nhà trường và cơ quan chức năng.
Và đưa nạn nhân đến bệnh viện điều trị.
Tin an ninh trật tự, mở rộng điều tra các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố 5 đối tượng.
Về tội đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Dịch vụ và Kỹ thuật ô tô Tiên Phong, thành phố Hà Nội.
Và Trung tâm đăng kiểm 50 13D huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Mai Văn Quân là Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dịch vụ và Kỹ thuật ô tô Tiên Phong.
Có địa chỉ tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội đưa hối lộ.
Mai Văn Quân đã có hành vi đưa tiền cho các đăng kiểm viên của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Thẩm định hồ sơ thiết kế cải tạo xe với mục đích được bỏ qua các lỗi thiếu sót trong hồ sơ.
Nhằm để được thẩm định đạt hồ sơ thiết kế.
Mai Đức Truyền, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới đã nhận tiền của công ty Tiên Phong.
Để bỏ qua thiếu sót trong hồ sơ trên và thẩm định đạt, do đó đủ yếu tố cấu thành tội nhận hối lộ.
Cùng ngày, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam về.
Nhận hối lộ đối với Nguyễn Chí Quyết, giám đốc trung tâm đăng kiểm 5013D.
Sinh năm 1992, thường trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyễn Hoàng Anh, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5013D, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại quận 10, tp hcm.
Phạm Văn Luân, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5013D, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó vào ngày 28 tháng 2, Công an huyện Bình Chánh tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm.
D, xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Qua công tác khám xét, công an thu giữ nhiều tài liệu phục vụ cho việc điều tra truy xét.
Còn tại Hà Tĩnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố và bắt tạm giam bị can Nguyễn Thanh Thủy, sinh năm 1971, giám đốc.
Và bị can Trần Văn Tuân, sinh năm 1978, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Thông tin Lam Hồng.
Về tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công an Dịch vụ Tài chính Công tỉnh Hà Tĩnh.
Công ty Cổ phần Công nghệ Thông tin Lam Hồng và các đơn vị liên quan.
Công an đã tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can Nguyễn Thanh Thủy và Trần Văn Tuân.
Để thu thập các tài liệu, chứng cứ phục vụ quá trình điều tra.
Trước đó, ngày 13 tháng 9 năm 2022, UBND tỉnh Hà Tĩnh ban hành kết luận thanh tra.
Chỉ ra nhiều sai phạm nghiêm trọng.
Trong công tác quản lý mua sắm thiết bị giáo dục đầu tư tại Sở Giáo dục Đào tạo.
Cụ thể, trong giai đoạn 2017-2019, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Tĩnh thực hiện 17 gói thầu mua sắm thiết bị dạy và học.
Tổng giá trị hợp đồng là hơn 250 tỷ đồng.
Trong đó mua sắm tập trung 15 gói thầu, tổng giá trị hợp đồng trên 240,7 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Lam Hồng bị điều tra liên quan đến sai phạm trong đấu thầu thiết bị giáo dục.
Những gói thầu này bị đội giá cao bất thường.
Nhiều hạng mục bị tráo đổi, gây thất thoát nhiều tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố đối tượng Dương Văn Khải, 25 tuổi.
Ở xã Đức Nhuận, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi về hành vi giết người.
Khải là đối tượng đã đâm một người chết, một người bị thương.
Do mâu thuẫn từ trước, trong lúc Dương Văn Khải chở bạn gái cùng với nhóm bạn đang lưu thông trên đường Hai Bà Trưng.
Thành phố Quảng Ngãi thì bị nhóm của Nguyễn Minh Khánh, Nguyễn Nhật Trung.
Cùng với nhiều đối tượng khác phát hiện chặn đầu xe và đuổi đánh Khải.
Trong lúc bị bao vây đánh, Khải rút con dao bấm mang theo trong người, đâm vào Khánh, Trung và một đối tượng khác.
Hậu quả, Nguyễn Nhật Trung bị đâm thương tích nặng và tử vong tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Nguyễn Minh Khánh bị thủng ruột, cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Đối tượng Dương Văn Khải bị công an bắt sau đó.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Văn Năng sinh năm 1977.
Chú thị trấn Cẩm Xuyên, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Xuyên khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày hôm qua 11 tháng 3.
Năng điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 38A 45020 đi trên tuyến quốc lộ 8C hướng về thị trấn Thiên Cầm, huyện Cẩm Xuyên.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Cẩm Xuyên ra hiệu lệnh dừng lại để kiểm tra đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, do đã sử dụng rượu bia trước đó nên Năng đã giảm tốc độ và lùi xe với ý định quay đầu trốn tránh lực lượng công an.
Lúc này một số cán bộ cảnh sát giao thông đi đến yêu cầu Năng chấp hành, nhưng Năng không dừng xe mà đạp chân ga để lùi xe.
Nên bánh xe ô tô đã chẻ lên chân một cán bộ cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Cẩm Xuyên làm bị thương.
Sau đó Năng tăng ga điều khiển xe chạy thẳng.
Khi Năng về đến nhà thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Năng là 0,4.
Mg trên một lít khí thở, âm tính với chất ma túy.
Công an huyện Cẩm Xuyên xác định Trần Văn Năng đã có hành vi chống người thi hành công vụ.
Xâm phạm trật tự quản lý nhà nước về an ninh trật tự, cản trở người thi hành công vụ, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Nhật Tân sinh năm 2001, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế bắt tạm giam.
Vào khoảng đầu tháng 2 năm 2000.
Nguyễn Nhật Tân tạo một đường link bình chọn ảnh nhằm mục đích chiếm đoạt Facebook của những người tham gia bình chọn.
Sau khi chiếm được Facebook, Tân nhắn tin đến bạn bè của Facebook bị chiếm đoạt để mượn tiền.
Với thủ đoạn này, đã có 8 người thân của một nạn nhân bị lừa đảo chiếm đoạt với tổng số tiền là 73 triệu đồng.
Vụ việc là lời cảnh báo cho mọi người hết sức cảnh giác với tội phạm giả danh người thân, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian qua trên các báo đài truyền thông.
Thường xuyên cảnh báo người dân cần nâng cao cảnh giác với những thủ đoạn lừa đảo, chiếm đoạt tài sản thông qua internet và các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên, vẫn nhiều người bị mắc bẫy và mới đây nhất thì nhiều nạn nhân đã bị trang fanpage Bảo hiểm xã hội lừa đảo lên tới hàng trăm triệu đồng.
Cần rút bảo hiểm xã hội trước thời hạn, người phụ nữ này đã lên mạng và chủ động nhắn tin vào fanpage bảo hiểm xã hội để nhờ tư vấn hỗ trợ rút số tiền 202 triệu đồng.
Tuy nhiên, để rút được số tiền trên.
Thì chị được tư vấn phải nạp tổng cộng 109 triệu đồng vào tài khoản mà fanpage bảo hiểm xã hội cung cấp.
Tiền vừa nạp xong thì tài khoản của chị cũng bị đối tượng chặn liên lạc ngay lập tức. Tôi cũng cần tiền gấp nên là tôi cũng vào trang bảo hiểm xã hội của Việt Nam và được.